Cơn bão mang tên quốc tế Talim đang mạnh dần lên và dự kiến sẽ đổ bộ vào các vùng ven biển giữa khu vực phía đông đảo Hải Nam hoặc là phía tây Quảng Đông của Trung Quốc.
Từ tối thứ Hai ngày 17 tháng 7 đến sáng ngày 18 tháng 7.
Và trong ngày hôm qua, Ban Chỉ huy phòng chống lũ lụt và hạn hán quốc gia Trung Quốc đã kích hoạt ứng phó khẩn cấp cấp độ 4 đối với bão và lũ lụt ở các tỉnh miền Nam của nước này, gồm Quảng Đông, Quảng Tây và Hải Nam.
Trung Quốc có hệ thống ứng phó khẩn cấp kiểm soát lũ lụt gồm 4 cấp độ, trong đó cấp độ 1 là cấp nghiêm trọng nhất.
Chính quyền địa phương đã được khuyến cáo tăng cường giám sát công tác phòng chống thiên tai, đồng thời kêu gọi người dân cũng như tàu thuyền quay trở lại bến cảng hoặc là tìm nơi tránh trú an toàn.
Bộ Tài nguyên nước của nước này cũng kích hoạt ứng phó khẩn cấp cấp độ 4 đối với rủi ro lũ lụt ở 6 tỉnh miền Nam do bão dự kiến sẽ gây mưa to và lũ lụt.
Bộ này cũng đã cử hai đội công tác đến khu vực ở Quảng Đông, Quảng Tây và Hải Nam để hỗ trợ phòng chống thiên tai tại địa phương.